Mùa hè, nhu cầu sử dụng nước sạch phục vụ sinh hoạt sản xuất của người dân trên đảo Lý Sơn của tỉnh Quảng Ngãi tăng cao.
Vì vậy, thời gian gần đây xuất hiện tình trạng người dân tự ý khoan giếng trái phép để khai thác nguồn nước phục vụ nhu cầu sản xuất nông nghiệp.
Điều này đang đe dọa trực tiếp đến tài nguyên nước trên đảo.
Hai giếng khoan trái phép này có độ sâu 12 mét tại cánh đồng sũng.
Chi phí khoan và lắp đặt hệ thống dây dẫn, máy bơm, dây điện tiêu tốn hết 20 triệu đồng.
Sở dĩ có những giếng khoan trái phép là vì thời điểm này nguồn nước trên đảo nhiễm mặn, cạn kiệt, không đủ để cung cấp cho việc tưới tiêu. Tình hình Lý Sơn nước nhiễm mặn nhiều nên sản xuất nông nghiệp không đạt chất lượng, tỏi tưới cái tỏi hành không đảm bảo nên bữa nào dùng phương pháp khoan lén giếng để kiếm nguồn nước để.
Để qua mặt cơ quan chức năng, người dân trên đảo đã lén lút khoan giếng ngay trong đêm hoặc khoan dưới mương thoát nước.